Chiều nay bảy tháng 11, bão số 11 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Hồi 13 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên vùng biển phía tây nam đảo Đài Loan, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Trong khi đó, trên vùng biển phía đông miền trung Philippines xuất hiện một áp thấp nhiệt đới mới.
Với sức gió mạnh nhất cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh lên thành bão.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.